Ban Quản lý Khu Bảo tồn Thiên nhiên Sông Thanh, huyện miền núi Nam Giang, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Nam vừa tổ chức lễ ra mắt lực lượng bảo vệ rừng chuyên trách và phát động chương trình trồng cây gỗ lớn phân tán trong nhân dân.
Đây là lần đầu tiên tỉnh Quảng Nam có lực lượng bảo vệ rừng chuyên trách. Hiện nay toàn tỉnh Quảng Nam đã có 13 phương án chuyển đổi mô hình giao khoán, bảo vệ rừng đến tận hộ gia đình.
Ban quản lý rừng các địa phương đã tuyển chọn được gần 700 người, chủ yếu là đồng bào các dân tộc thiểu số, làm công tác bảo vệ rừng chuyên trách, có sức khỏe và tâm huyết với công tác bảo vệ rừng.
Đây là lực lượng nòng cốt của chủ rừng thực hiện tuần tra, kiểm tra bảo vệ rừng, vận động tuyên truyền người dân cùng tham gia bảo vệ rừng.